Thưa quý vị, sự kiện quốc tế được thế giới theo dõi sát trong những giờ qua là việc Iran đã phát động cuộc tập kích quy mô lớn bằng máy bay không người lái, tên lửa hành trình vào Israel.
Và đây cũng là lần đầu tiên Iran tấn công trực tiếp vào lãnh thổ Israel.
Cộng đồng quốc tế đồng loạt có những phản ứng mạnh mẽ, cảnh báo leo thang xung đột tại Trung Đông, khu vực vốn đang chìm trong bất ổn.
Trong khi phía Tehran thì cũng đã có những tuyên bố đầu tiên liên quan đến vụ việc lần này.
Iran tuyên bố rằng hành động quân sự của nước này dựa trên Điều 51 của Hiến chương Liên Hợp Quốc nhằm đáp trả vụ tấn công gần đây mà Tehran cho rằng.
Tel Aviv đã tiến hành nhắm vào cơ sở ngoại giao của Iran ở thủ đô Damas của Syria.
Cụ thể, phái đoàn thường trực của Iran tại Liên Hợp Quốc viện dẫn điều 51 của Hiến chương Liên Hợp Quốc cho phép phòng thủ hợp pháp.
Để bảo vệ hành động tấn công trả đũa của mình bằng máy bay không người lái nhằm vào Israel trong đêm ngày 13 tháng 4.
Rạng sáng 14 tháng 4 theo giờ Việt Nam.
Phái đoàn Iran tại Liên Hợp Quốc cho rằng nếu Hội đồng Bảo an lên án các cuộc tấn công của Israel vào tòa nhà lãnh sự trong đại sứ quán Iran ở Syria.
Và sau đó truy tố thủ phạm, có lẽ đã tránh được việc Iran trả đũa Israel.
Tehran cho biết cuộc tấn công của Iran bằng máy bay không người lái và tên lửa nhằm vào Israel trong sáng sớm ngày 14 tháng 4.
Đã giáng những đòn nặng nề vào căn cứ không quân của Israel ở sa mạc Negev.
Còn theo phía Israel, hầu hết các tên lửa Iran đã bị đánh chặn.
Bởi hệ thống phòng thủ tầm xa Arrow và rơi bên ngoài lãnh thổ của Israel.
Ngoài ra, máy bay chiến đấu của Israel cũng đánh chặn thành công hàng chục tên lửa hành trình và máy bay không người lái của Iran.
Trong tuyên bố mới nhất, tham mưu trưởng các lực lượng vũ trang Iran tuyên bố cuộc tấn công của nước này vào lãnh thổ Israel đã đạt được các mục tiêu.
Và Tehran không có ý định tiếp tục hoạt động này.
Hoạt động quân sự của Iran đã kết thúc và chúng tôi không có ý định tiếp tục hành động tương.
tuy nhiên nếu israel thực hiện hành động tương tự
Israel thực hiện bất kỳ hành động nào chống lại nước Cộng hòa Hồi giáo.
Dù là trực tiếp vào Iran hay ở một khu vực nào khác như ở Syria.
Chúng tôi sẽ có những phản ứng còn nghiêm trọng hơn nhiều.
Cộng đồng quốc tế vẫn đang theo sát tình hình ở Trung Đông, kêu gọi các bên kiềm chế leo thang căng thẳng.
Tránh một cuộc chiến đẫm máu tại khu vực.
Trong bối cảnh này, để đảm bảo an toàn cho thường dân, một số sân bay ở Iran đã hủy các chuyến bay cho đến ngày 15 tháng 4.
Hãng hàng không lớn nhất khu vực Trung Đông Emirates Airlines.
Của các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE, một số hãng hàng không của Ấn Độ cùng với Đức.
Đã thông báo hủy các chuyến bay đến Iran, đồng thời hạn chế sử dụng không phận của Iran và Israel.